Còn tại Cao Bằng, hai cơ sở kinh doanh vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Vừa bị xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền phạt là 17,2 triệu đồng.
Cụ thể, quán cháo Lợi Hạnh địa chỉ tại tổ 7 phường Đề Thám do bà Nông Thị Hạnh làm chủ.
Bị phạt với số tiền 2,2 triệu đồng và quán nướng có địa chỉ tại tổ 11 phường Sông Hiến.
Bị lập biên bản xử phạt với số tiền 15 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, hai cơ sở kinh doanh không thực hiện quy định áp dụng biện pháp.
Hạn chế tập trung đông người, giảm 50% công suất sử dụng kinh doanh.
Và kinh doanh quá thời gian quy định, đặc biệt chủ cơ sở kinh doanh không đeo khẩu trang.